Tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu Nghị tổ chức hội nghị khoa học ba bệnh viện bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ lần thứ 5.
Với chuyên đề tim mạch và điện quang can thiệp nhân kỷ niệm 10 năm thành lập khoa tim mạch can thiệp.
Hội nghị là dịp để ba bệnh viện bảo vệ sức khỏe cán bộ, bao gồm Bệnh viện Hữu Nghị, Bệnh viện C Đà Nẵng và Bệnh viện Thống Nhất.
Báo cáo những công trình nghiên cứu khoa học, chia sẻ kinh nghiệm với các đồng nghiệp trong khối bảo vệ sức khỏe cán bộ.
Cùng với các chuyên gia đầu ngành về tim mạch và tim mạch can thiệp trong cả nước nhằm nâng cao năng lực chuyên môn.
Trau dồi và cập nhật kiến thức để phục vụ, chăm sóc sức khỏe nhân dân ngày càng tốt hơn.
Việc cập nhật liên tục, triển khai, ứng dụng những kỹ thuật mới, tiên tiến và hiện đại trong chẩn đoán.
Điều trị các bệnh lý tim mạch sẽ đem lại nhiều cơ hội nâng cao chất lượng sống cho người bệnh.
Trong bối cảnh tỷ lệ người mắc bệnh tim mạch có chiều hướng gia tăng và trẻ hóa.